Kết nối với hệ thống điều hành cấp cao của một bộ, một địa phương, cao hơn nữa là chính phủ.
Đây chính là mong muốn của chính phủ, cũng là việc khó mà chính phủ vẫn đang xem xét nghiên cứu thực hiện.
Nếu triển khai thành công sẽ thấy hiệu quả vô cùng to lớn, mang lại lợi ích cho không chỉ một cá nhân, một đơn vị.
Mà lớn hơn nữa là hiệu quả kinh tế cho cả xã hội, góp phần đưa đất nước trở thành quốc gia phát triển thịnh vượng dựa trên công nghệ.
Số.
Chuyển đổi số thì đầu tiên.
Là chuyển đổi nhận thức.
Thay đổi mô hình hoạt động.
Mô hình kinh doanh.
Công nghệ số là để hiện thực hóa những thay đổi đó.
Mà có người nói.
Chuyển đổi số là cuộc cách mạng về thể chế nhiều hơn là về công nghệ.
Các bộ ngành cho phép.
Cấp giấy khai sinh cho các mô hình mới.
Chính là tạo thị trường cho chuyển đổi số.
Cái mà các doanh nghiệp.
Công nghệ số cần nhất chính là thị trường.
Có thị trường thì sẽ có đầu tư, có công nghệ, có con người.
Sau khi đạt được giải thưởng ý tưởng xuất sắc nhất trên thế giới về xây dựng quốc gia thông minh dựa trên công nghệ số.
Trong một cuộc thi toàn cầu diễn ra tại London năm 2000.
Công ty này đã dành nhiều tâm sức nghiên cứu, sáng tạo, thiết kế mô hình quốc gia thông minh phù hợp với hoàn cảnh thực tại của Việt Nam.
Điều quan trọng là họ đã giải được bài toán khó nhất.
Chính là kết nối liên thông dữ liệu, lưu trữ, bảo mật dữ liệu các ngành, các lĩnh vực.
Thuận tiện cho việc tra cứu, xử lý công việc của bộ máy hành chính nhà nước.
Mô hình này hiện đang được triển khai thử nghiệm tại 28 bộ ngành địa phương.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại diện Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Dưới góc nhìn của doanh nghiệp, chúng ta sẽ thấy rõ hơn những vấn đề của thực tại và phải làm gì để đất nước có thể bắt kịp nhanh với xu hướng chuyển đổi số.
Trước hết xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Câu hỏi đầu tiên, ông nhận định như thế nào về quá trình chuyển đổi số diễn ra tại Việt Nam trong thời gian qua?
Về chuyển đổi số ở Việt Nam thì khách quan mà nói, chúng tôi đánh giá rất cao những cái quyết tâm cũng như nỗ lực của bộ máy chính trị.
Và các cơ quan quản lý nhà nước. Ví dụ chúng ta biết là kể cả là Bộ Chính trị là cơ quan quyền lực cao nhất của đất nước chúng ta về mặt chính trị.
Thì cũng đã ban hành nghị quyết 52 vào năm 2019, nói về cái việc là có những cái biện pháp để mà đưa những cái ứng dụng của những thành quả của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư vào trong cuộc sống.
Quy mô chính phủ thì cũng đã có cái nghị định 73 và gần đây nhất thì chính phủ cũng đã ban hành cái chương trình chuyển đổi số quốc gia, cái đề án chuyển đổi số quốc gia.
Đó là những cái thể hiện cái quyết tâm rất là rõ nét của bộ máy chính trị và cơ quan quản lý nhà nước của chúng ta.
Thế còn trong thực tiễn cuộc sống thì đâu đó chắc hẳn là chúng ta không thể phủ nhận được rằng là những cái ứng dụng mạnh mẽ của công nghệ thông tin.
Hay là những hoạt động hướng tới chuyển đổi số đã bắt đầu manh nha xuất hiện ở nhiều bộ ngành, ở một số các địa phương, ở các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, nhận xét một cách khách quan, tôi nói khách quan là bởi vì đây là những cái câu chuyện mà chúng tôi đến để nghiên cứu.
Để tìm hiểu, để khảo sát ở các cơ quan quản lý nhà nước hay ở các doanh nghiệp, các địa phương thì chúng tôi nhận được những phản hồi như vậy.
Thì cái ứng dụng công nghệ thông tin của chúng ta và đặc biệt là cái mô hình chuyển đổi số mà các cơ quan, các bộ ngành, các đơn vị đang làm hiện nay.
Nó vẫn còn rất là nhỏ lẻ, nó thiếu cái sự đồng bộ. Đó. Và dẫn tới cái chuyện là nó chưa đáp ứng được tốt cái nhu cầu của cơ quan quản lý nhà nước hay là của các địa phương.
Thưa ông, cái khó của doanh nghiệp trong quá trình thực hiện chuyển đổi số là gì?
Đúng là cái gì mà đi tiên phong thì cũng rất là khó.
Chúng tôi thực ra rất là may mắn bởi vì về mặt khung pháp lý thì chúng tôi cũng đã có được những cái như là ví dụ Nghị định 73 của Chính phủ để bám vào đó để chúng tôi triển khai những cái chương trình của mình.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi đã làm thử nghiệm, thí điểm rất nhiều những chương trình trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Hay là trung tâm điều hành thông minh cho các bộ ngành, các nhà trường, học viện, các cái đơn vị quản lý nhà nước.
Và phải nói là đó là chủ yếu là theo cái tinh thần gọi là thử, trải nghiệm, thử nghiệm cho những đối tượng người dùng cuối.
Cho cơ quan quản lý nhà nước, cho cán bộ công chức viên chức trong hệ thống nhà nước của chúng ta.
Cho người dân trong toàn xã hội được trải nghiệm những cái tiện ích, những cái dịch vụ mà đô thị thông minh hay là cái quá trình chuyển đổi số nó có thể mang lại cho họ.
Thế nhưng mà ngoài cái khung pháp lý cơ bản như là cái nghị định đó ra thì trong quá trình triển khai đúng là doanh nghiệp đang mắc rất nhiều những cái khó khăn.
Ví dụ như thế này, để mà làm những chương trình thử nghiệm đó thì chúng tôi phải bỏ ra rất nhiều chi phí.
tôi chưa nói về cái chuyện là con người phải bỏ ra rất nhiều chi phí
Đội ngũ của chúng tôi hàng ngàn người thức ngày thức đêm để nghiên cứu, để xây dựng, để triển khai những cái hệ thống đó.
Để mà lắp đặt, để mà triển khai, để vận hành, để đào tạo, để hướng dẫn cho rất nhiều cơ quan đơn vị như vậy.
Thế sau này ví dụ như là các cơ quan, các đơn vị họ sử dụng hệ thống mà chúng tôi giới thiệu đây rồi để thí điểm rồi mà họ thấy thích, họ thấy thực sự là hiệu quả.
Lúc đó họ mới quyết định là có đầu tư hay không, có thuê hay không.
Và lúc đó thì theo đúng cái quy định của pháp luật là họ sẽ đấu thầu. Doanh nghiệp nào, đơn vị nào cung cấp được cái hệ thống tương tự như thế hoặc tốt hơn như thế, chi phí thấp hơn như thế.
Thì là lúc đó là sẽ trúng thầu, sẽ tham gia triển khai.
Chứ không có nghĩa là doanh nghiệp chúng tôi là đi triển khai thí điểm thì rồi là sẽ nhận được những dự án, những chương trình đấy.
Thì đấy là cái rủi ro về mặt chi phí.
Tuy nhiên thì với cái quyết tâm tham gia cái công cuộc chuyển đổi số ở đất nước chúng ta thì doanh nghiệp chúng tôi cũng đã xác định rồi.
Cái chi phí đó là chi phí nghiên cứu phát triển.
Chúng tôi nghiên cứu phát triển ra sản phẩm, chúng tôi có công nghệ, có hệ thống, nhưng nếu như chúng tôi không may mắn có được cái khung pháp lý cho phép.
Không may mắn có được những bộ ngành, những địa phương, những đơn vị sẵn sàng tiếp nhận và dùng thử những cái hệ thống đó mà chúng tôi nghiên cứu ra.
Thì chúng tôi cũng không biết là nó có hay hay không, nó có hiệu quả hay không.
Cho nên số tiền đó chúng tôi xác định là số tiền đầu tư vào nghiên cứu phát triển và cũng không có vấn đề gì.
Tuy nhiên thì về nguyện vọng của doanh nghiệp thì cũng muốn là nếu mà nhà nước mà có những cái quy định, những cơ chế hay là những cái hướng dẫn để tháo gỡ những cái khó khăn đó cho doanh nghiệp thì cũng rất là tốt.
Ví dụ chúng tôi mà có đầu tư để cho mà các đơn vị dùng thử, mà sau này nếu mà họ họ thấy tốt, họ muốn là tiếp tục sử dụng chẳng hạn, thì chúng tôi có thể thu hồi được một phần cái chi phí đó thì nó cũng sẽ rất là tốt cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên nó cũng chỉ là một cái nguyện vọng thôi, chứ kể cả không có thì chúng tôi vẫn sẵn sàng làm.
Vậy thì theo ông, có những cách nào để quá trình chuyển đổi số của Việt Nam diễn ra nó sẽ nhanh chóng và hiệu quả?
Vâng, tôi cho rằng là muốn triển khai được cái việc chuyển đổi số một cách nhanh chóng thì nó cần phải có những giải pháp hết sức là đồng bộ.
Dĩ nhiên chúng ta nói nhanh chóng ở đây, hiệu quả ở đây thì không có nghĩa là đốt cháy giai đoạn.
Chuyển đổi số là một cái công cuộc nó rất là dài hơi, nó phải tính bằng đơn vị năm, tính bằng thập kỷ, chứ chúng ta cũng không thể nói là nhanh là chúng ta quyết tâm làm rồi vài tháng sau chúng ta chuyển đổi số được toàn bộ hệ thống của mình.
Tuy nhiên, kể cả là muốn làm được sau một vài năm thì chúng ta cũng cần phải bắt đầu bằng một cái hết sức là bài bản.
Đó chính là một cái khung pháp lý rất là rõ ràng.
Thì khung pháp lý ở đây thì tôi đã nói về kể cả là nghị quyết của Bộ Chính trị, kể cả là nghị định của Chính phủ, hay là mới đây nhất là cái đề án chuyển đổi số quốc gia mà Chính phủ ban hành.
Thì đó là những khung pháp lý cơ bản mà chúng ta có thể bám vào đó.
Tuy nhiên một cái khung cụ thể hơn nữa ở đây là cái khung kiến trúc hay là cái khung tham chiếu, cái khung chuyển đổi số quốc gia ấy.
Đấy là một cái thứ rất là cần thiết.
Thì phải có cái đó trước đã, rồi chúng ta mới có thể đi nhanh được, chúng ta mới có thể đi đúng hướng được.
Cái thứ hai nữa tôi cho rằng cũng hết sức là quan trọng.
Đó là cái quyết tâm của lãnh đạo các cơ quan đơn vị địa phương.
Tức là những người trực tiếp thụ hưởng những cái tiện ích, những cái dịch vụ mà chuyển đổi số mang lại.
Tại sao tôi lại nói như vậy?
Bởi vì nếu như lãnh đạo các cơ quan đơn vị, các địa phương mà không quyết tâm sử dụng thì khó có thể thúc đẩy các đầu mối bên dưới vận hành.
Một cách đồng bộ và trơn tru.
Nếu chúng ta chỉ có quy định thôi.
Chỉ có chính sách thôi.
Chỉ có quyết tâm bằng văn bản thôi.
Hay là bằng nghị quyết thôi.
Thì thực sự là chưa đủ.
Bởi vì xưa nay chúng ta đã có rất nhiều những cái quyết tâm như vậy rồi.
Những cái văn bản, những cái chính sách như vậy rồi.
Nhưng mà cái hiệu quả thì đâu đó cũng có đấy.
Nhưng mà nó chưa được như kỳ vọng.
thế thì tôi cho rằng là ví dụ như chúng tôi đang triển khai thí điểm đây những cái chương trình đô thị thông minh
Hay là những trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Những chương trình quản lý thông minh cho bộ ngành.
Cũng như vậy thôi.
Chỉ khi mà người đứng đầu cơ quan đơn vị đó.
Ví dụ cái điện thoại này chúng tôi cài cho họ những cái ứng dụng về quản lý điều hành thông minh.
Họ vào đó họ có thể xem được những báo cáo.
Không những là báo cáo theo quy định của nhà nước.
Theo các nghị định, các thông tư.
Mà còn báo cáo theo thời gian thực về những nội dung mà họ quan tâm.
ví dụ tại địa phương tại một tỉnh chẳng hạn
Thì lãnh đạo tỉnh là họ vào cái ứng dụng trên điện thoại di động này.
họ có thể thấy được ngay cái bức tranh toàn cảnh về tình hình kinh tế xã hội tại địa phương
Thế hôm nay có những cái biến động gì về thu chi ngân sách?
Có những sự biến động gì về lượng khách du lịch đến với địa phương.
Có sự thay đổi gì trong ngành giáo dục, trong ngành y tế?
Số người khám bệnh ngày hôm nay tại địa phương là bao nhiêu?
Thì những cái đó họ có thể xem được hết.
Và chỉ khi lãnh đạo của địa phương vào xem những cái số liệu báo cáo đó.
Và khi thấy có vấn đề phát sinh.
Khi thấy có gì cần làm rõ.
Thì ấn vào những cái nút trong phần mềm, trong ứng dụng chúng tôi đã làm sẵn rồi.
Để điều hành xuống các cơ quan đơn vị bên dưới.
Yêu cầu họ giải trình.
Yêu cầu họ gửi thêm dữ liệu để báo cáo.
Thì lúc đó ở bên dưới họ mới ý thức được rằng.
Hàng ngày lãnh đạo bên trên đều cần những số liệu đó.
Lãnh đạo có giám sát, có theo dõi, có chỉ đạo hàng ngày.
Tức là ông không thể chểnh mảng được.
Bắt buộc các cơ quan, các đơn vị, các đầu mối bên dưới.
Các cán bộ phải làm việc một cách nghiêm túc.
Vậy thì đối với chuyển đổi số quốc gia cũng vậy thôi.
Ở tất cả mọi cơ quan đơn vị.
Từ trung ương tới địa phương.
Kể cả tới một cái cơ sở thấp nhất.
Như là một trường học, một bệnh viện.
Tôi cho rằng là cái quyết tâm của người lãnh đạo.
Nó sẽ đưa cái dịch vụ hay là cái tiện ích của chuyển đổi số.
Vào trong cuộc sống một cách nhanh và hiệu quả nhất.
Ngoài cái đó ra thì tôi cho rằng là.
Cũng cần phải có sự đầu tư mạnh tay hơn nữa.
Của chính phủ.
Vào cái hạ tầng công nghệ thông tin.
Bởi vì nếu như chúng ta để mặc cho từng doanh nghiệp.
Hay là từng cơ quan tổ chức.
Từng bộ ngành, từng địa phương.
Đứng ra để làm.
Thì có thể là nó lại rơi vào cái tình huống là nó không đồng bộ.
Nó không nhanh được, không hiệu quả được.
Dĩ nhiên đây là từ góc nhìn chủ quan của doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cho rằng là.
Nếu mà có sự vào cuộc và hỗ trợ.
Về mặt chính sách.
Về mặt cơ chế.
Và đầu tư một cách mạnh tay.
Về mặt hạ tầng công nghệ thông tin.
Để lan tỏa đến tất cả các cái đầu mối hưởng lợi.
Thì lúc đó khi mà các đơn vị, các bộ ngành, các địa phương.
họ triển khai chương trình chuyển đổi số
Họ đã có sẵn một cái nền tảng.
Để dựa trên đó họ đưa vào ứng dụng các nền tảng công nghệ thông tin.
Rồi thì là các dịch vụ, các cái tiện ích, các cái phần mềm.
Thì lúc đó nó sẽ diễn ra một cách nhanh và đồng bộ hơn rất là nhiều.
Đối với các doanh nghiệp.
dù không phải là doanh nghiệp công nghệ thông tin
thì tôi cũng cho rằng là chính phủ nên có những chương trình khuyến khích họ
Có những cái ưu đãi nhất định.
Đối với những doanh nghiệp mà sẵn sàng đầu tư một phần doanh thu, một phần lợi nhuận của mình.
Vào những cái hoạt động chuyển đổi số.
Ta nên có những cái chủ trương khuyến khích doanh nghiệp.
Ứng dụng công nghệ thông tin nhiều hơn.
Vào trong cái mô hình quản lý kinh doanh của mình.
Kết nối giữa các doanh nghiệp với nhau.
Để từ đó tạo ra một cái sự đồng thuận trong xã hội.
Cũng như là một cái hiểu biết, cái nhận thức rộng rãi về chuyển đổi số.
Và những cái thành tựu của chuyển đổi số.
Những cái hiệu quả của chuyển đổi số là gì?
Thì từ đó bắt đầu nó lan tỏa ra xã hội.
Xin cảm ơn ông.
Văn phòng Chủ tịch nước vừa công bố các luật đã được Quốc hội khóa 14 thông qua.
Bao gồm luật doanh nghiệp, luật đầu tư và luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư.
Trong đó, luật doanh nghiệp và luật đầu tư đã có sự xung đột.
Với một số luật khác như luật đất đai, luật xây dựng nên cần thiết phải sửa đổi.
Luật doanh nghiệp cắt giảm thủ tục hành chính và tạo thuận lợi hơn cho việc đăng ký doanh nghiệp, gia nhập thị trường.
Luật đầu tư sửa đổi, cải cách, đơn giản hóa các thủ tục triển khai dự án đầu tư.
Mở rộng quyền tự chủ của nhà đầu tư trong quá trình thực hiện dự án.
Như quyền chia, tách, hợp nhất, sáp nhập, chuyển nhượng dự án.
Cả hai luật này đều có nhiều cải cách quan trọng và được đánh giá là sẽ tạo ra cú hích.
Để thu hút các nhà đầu tư tư nhân trong và ngoài nước.
Qua đó thúc đẩy phát triển kinh tế hậu Covid.
Cuộc thi tìm kiếm giải pháp chuyển đổi số Việt Nam Việt Solution 2020 đã chính thức được phát động.
Việt Solution 2020 là sự kết nối, cộng hưởng giữa các bên, gồm cơ quan quản lý nhà nước, các doanh nghiệp lớn.
Và các nhóm tổ chức doanh nghiệp có sản phẩm, giải pháp sáng tạo.
Qua đó hình thành nên các giải pháp giúp giải quyết các vấn đề xã hội, góp phần thực hiện chiến lược chuyển đổi số quốc gia.
Các lĩnh vực mà Việt Solution 2020 tìm kiếm sản phẩm, ứng dụng sáng tạo trên di động.
Như giải pháp ứng dụng công nghệ trong các lĩnh vực y tế, giáo dục, tài chính ngân hàng, nông nghiệp, giao thông vận tải.
Và logistics, năng lượng, tài nguyên môi trường, sản xuất công nghiệp.